Liên quan tới quy định bắt buộc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Ban quản lý chợ Phú Bài, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã lập chốt tại cổng chợ để kiểm soát thân nhiệt những người ra vào chợ.
Đặc biệt những người không đeo khẩu trang sẽ không được vào chợ.
Dù là tiểu thương buôn bán trong chợ hay khách hàng.
Có khẩu trang thì mời vào, còn không thì được hướng dẫn mua, đeo rồi mới đi chợ.
Thoạt đầu triển khai bà con còn thắc mắc, nhưng khi hiểu ra thì ai cũng đều vui vẻ chấp hành.
Ban quản lý chợ là họ làm việc rất tốt, họ cổ vũ, cổ động dân.
Chị em tiểu thương ở đây rửa tay, bịt khẩu trang đầy đủ.
Nên tôi cảm thấy rất yên tâm và tôi cũng nói với những khách hàng của tôi.
Cứ yên tâm đi chợ.
Không chỉ lập chốt tại cổng chợ mà trong thời gian chợ hoạt động.
Ban quản lý chợ Phú Bài đã phân công nhân viên luân phiên vào chợ.
Tiến hành đo thân nhiệt cho từng tiểu thương.
Trong trường hợp phát hiện tiểu thương có thân nhiệt cao hơn bình thường.
Ban quản lý sẽ mời tiểu thương thu dọn hàng hóa để về nghỉ ngơi.
Chợ là một cái nơi tập trung dân đến đi mua hàng rất là nhiều.
Cho nên là giả sử như một cái trường hợp rủi ro xảy ra.
Một trường hợp xảy ra thì tốc độ lây lan nó càng rộng hơn đến hàng ngàn người.
Cho nên là công ty Vạn Thành Phát cũng như là thành lập ra ban quản lý chợ.
Để kiểm tra thân nhiệt cho bà con tiểu thương để đảm bảo cái việc mua bán tại chợ.
Và đảm bảo cái người dân họ đến đây họ mua bán, mua hàng họ vẫn yên tâm hơn.
Chủ đầu tư và ban quản lý chợ Phú Bài còn tự pha chế dung dịch rửa tay diệt khuẩn.
Gửi Sở Y tế Thừa Thiên Huế kiểm nghiệm để tiến tới sản xuất hàng loạt.
Nhằm phục vụ sử dụng miễn phí cho bà con tiểu thương.
Người dân khi đến mua bán ở chợ trong thời điểm cả nước đang chống dịch bệnh covid mười chín.